Thưa quý vị, sáng nay ngày 15 tháng 5, tiếp tục phiên họp thứ 33, dưới sự chủ trì của Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Các đại biểu nghe và cho ý kiến về báo cáo kết quả giám sát, việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 4 năm 2024 và tham gia ý kiến dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo tóm tắt kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 cho thấy 99,5% kiến nghị của cử tri đã được giải quyết trả lời.
Tuy nhiên, cử tri có ý kiến về việc quy định trong các văn bản quy phạm pháp luật chưa thống nhất nên còn vướng mắc khó triển khai thực hiện, gây ảnh hưởng đến quyền lợi hợp pháp của người dân.
Vẫn còn tình trạng giải quyết khiếu nại cử tri chưa thể hiện rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của một số bộ ngành trung ương.
Đối với công tác dân nguyện của Quốc hội.
Trong tháng 4, cử tri và nhân dân tiếp tục bày tỏ sự lo lắng về tình trạng thời tiết nắng nóng gay gắt, khô hạn trên cả nước, giá cả nhiều mặt hàng tăng cao.
Đặc biệt là sự biến động liên tục của giá vàng sẽ tác động xấu đến nền kinh tế và đời sống người dân.
Song, cử tri bày tỏ tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Về tình hình khiếu nại tố cáo trong tháng 4 năm 2024, các vụ việc liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Nhất là việc bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất để thực hiện các dự án.
Lĩnh vực tài nguyên môi trường, lĩnh vực giao thông xây dựng vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Trong đó, nổi lên 17 vụ việc khiếu nại có dấu hiệu phức tạp cần được xem xét giải quyết rứt điểm trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 15 tháng 5, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 16, nhiệm kỳ 2021-2026 tổ chức kỳ họp thứ 16.
Tại kỳ họp, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết.
Về việc tán thành chủ trương sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023-2025 của thành phố Hà Nội. 100%
Đại biểu có mặt đã tán thành thông qua nghị quyết về việc sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn 2023-2025 của thành phố Hà Nội.
Theo đó, số lượng đơn vị hành chính cấp xã sẽ giảm từ 579 đơn vị xuống còn 518 đơn vị, giảm 61 đơn vị.
Thành phố Hà Nội vẫn giữ nguyên số lượng 30 quận huyện.
Trước đó, tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nêu rõ lý do không sáp nhập quận Hoàn Kiếm.
Do nếu thực hiện sắp xếp quận này sẽ mất đi các giá trị lịch sử, văn hóa truyền thống và quá trình hình thành đô thị văn hóa lâu đời của Thăng Long Hà Nội.
Đồng thời sẽ ảnh hưởng tới hiệu quả phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong thời gian tới.
Cũng trong sáng nay, thành phố Hà Nội đã thông qua nghị quyết về việc hỗ trợ phí cung cấp thông tin lý lịch tư pháp qua ứng dụng VNeID trên địa bàn Hà Nội.
Theo thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ 100% mức phí phải nộp của các đối tượng là công dân Việt Nam cư trú trên địa bàn Hà Nội có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID có yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp qua ứng dụng VNeID.